Cho biết vào cuối tháng 10 này, cơ quan sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án hình sự giết 4 người trong một gia đình gây xôn xao dư luận thời gian qua. Các cơ quan tiến hành tố tụng của tỉnh Yên Bái đã tổ chức họp và thống nhất phiên tòa này sẽ được xét xử điểm.
Để nâng cao tính giáo dục răn đe và phòng ngừa chung cho người dân trên địa phương.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Yên Bái đã hoàn tất cáo trạng truy tố bị can Đặng Văn Hùng, 26 tuổi.
Trú tại thôn 16 xã Lâm Giang, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái về tội giết người với khung hình phạt cao nhất là tử hình.
Theo cáo trạng vào khoảng 16 h ngày 12 tháng 8, Đặng Văn Hùng, 26 tuổi, trú tại thôn 16 xã Lâm Giang, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Đi bộ lên lán để phát nương. Lúc đi, Hùng mang theo một con dao quắm và một con dao rựa.
Khi còn cách lán nương khoảng 300 mét, Hùng gặp vợ chồng anh Trần Văn Long 32 tuổi và chị Phan Thị Hoa 20 tuổi đang làm nương và phun thuốc diệt cỏ.
Hai bên đã xảy ra xích mích liên quan tới tranh chấp nương rẫy. Sau đó Hùng đã dùng dao giết chết 4 người trong gia đình anh Long, gồm anh Trần Văn Long.
Vợ của anh Long là chị Phan Thị Hoa và con của anh Long là Trần Văn Tuyền, 2 tuổi, cùng với một người em vợ của anh Long là Phan Thị Hà.
Ngay sau khi gây án, Hùng đã bỏ trốn và đến sáng ngày 15 tháng 8, Hùng đã bị bắt tại thôn 2 xã Khánh Hòa, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.